Theo công ty vận tải đường sắt Hà Nội Harako, do nhu cầu đi lại di chuyển trên tuyến Hà Nội Hải Phòng giảm mạnh bởi dịch bệnh COVID-19 nên đơn vị chỉ duy trì chạy một đôi tàu khách trên tuyến này mỗi ngày.
Cụ thể, từ ga Hải Phòng đi các ga Long Biên, Hà Nội, tàu LP6 xuất phát tại Hải Phòng lúc 9 giờ 5 phút, chiều ngược lại, tàu LP5 xuất phát tại ga Long Biên lúc 15 giờ 30 phút.
Riêng các ngày thứ Bảy, Chủ nhật xuất phát tại ga Hà Nội lúc 15 h 20 và ga Long Biên lúc 15 h 30.
Vào dịp cuối tuần, ngành đường sắt chạy thêm đôi tàu LP 8 trên 3. Tàu LP 8 xuất phát tại ga Hải Phòng lúc 15 giờ các ngày thứ 6, thứ 7, Chủ nhật.
Tàu LP3 xuất phát tại ga Hà Nội lúc 9 giờ 17 các ngày thứ Bảy, Chủ nhật và ga Long Biên lúc 9 giờ 28 phút ngày thứ hai.